Kết hợp với đề án quy hoạch phát triển giáo dục đào tạo giai đoạn 2017-2020, định hướng đến năm 2030 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Quế Võ đã tập trung phát huy tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm của các cơ sở giáo dục, tăng cường các hoạt động kiểm tra thường xuyên, kiểm tra đột xuất để tạo nền nếp chủ động trong dạy học.
Thực hiện nghiêm túc quy định 3 công khai 4 kiểm tra trong nhà trường, quy chế dân chủ ở cơ sở.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh cải cách hành chính nhằm tạo cơ chế quản lý gọn nhẹ, hiệu quả.
Điểm nổi bật là công tác đánh giá cán bộ quản lý và giáo viên được thực hiện chặt chẽ.
Từ cơ quan của Đảng cũng như là của chính quyền cũng như là của cơ quan quản lý chuyên môn các cấp thì đều có những cái sự chỉ đạo rất là chặt chẽ.
Hàng năm thì chúng tôi đều tham gia đánh giá từ giáo viên đến cán bộ quản lý và sau đó được thống kê và báo cáo.
Tới các cấp lãnh đạo để.
Từ đó nhìn nhận được cái chất lượng về đội ngũ, chất lượng về đội ngũ quản lý đến chất lượng của cán bộ giáo viên.
Theo đó, ở Quế Võ có 162 cán bộ quản lý và hơn 2.000 giáo viên.
Cán bộ quản lý, giáo viên và cán bộ hành chính đều đạt chuẩn trở lên.
Trong đó hiện tại có 7% cán bộ đạt mức trên chuẩn.
Mục tiêu đến năm 2020, Quế Võ phấn đấu có 95% giáo viên mầm non, 96.

Và 90% giáo viên trung học cơ sở đạt trình độ trên chuẩn.
Quan trọng nhất là cái làm sao cho giáo viên mà đổi mới cái nhận thức, hiểu được và thấy được trách nhiệm của mình.
Và biết cách vận dụng cái mình có về cái điều kiện của mình có để nâng cao hiệu quả giảng dạy.
Đấy là cái quan trọng nhất, mình nói cái lương tâm của người thầy là cái quan trọng nhất.
Và sau đó mới thực hiện đến các điều kiện khách quan bên ngoài, vận động các lực lượng cùng tham gia giáo dục.
Và cùng với.
Các cơ quan quản lý giáo dục để triển khai thực hiện theo đúng cái văn bản.
Đi cùng với đó, huyện Quế Võ đã phối hợp chặt chẽ với Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn thực hiện quy hoạch đảm bảo đủ diện tích.
Để xây dựng các trường theo tiêu chuẩn trường đạt chuẩn quốc gia.
Hiện tại toàn huyện có 43 trên 66 trường đạt chuẩn mức độ 3.
Một đơn vị giáo dục đang được Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh thẩm định công nhận.
Trong kế hoạch năm học chúng tôi thì xác định là có hai nhiệm vụ trọng tâm chính.
Một là cái tăng cường kỷ cương nề nếp và nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà trường.
Và thứ hai là đổi mới phương pháp dạy học và nâng cao cái chất lượng giáo dục toàn diện đối với học sinh.
Nhờ có sự chỉ đạo sát sao, phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ kịp thời của các cấp ủy.
Chính quyền các cấp đối với ngành giáo dục nên trong thời gian qua.
Chất lượng dạy và học ở Quế Võ đã được nâng lên rõ rệt.
Hệ thống các trường học đã và đang được chuẩn hóa về cơ sở vật chất.
Tạo điều kiện cho Quế Võ hoàn thành các mục tiêu phát triển giáo dục đào tạo đề ra đầu nhiệm kỳ.